Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn Logistics Việt Nam 2020 với chủ đề.
Cắt giảm chi phí logistics, nâng cao năng lực cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Diễn đàn năm nay là diễn đàn lần thứ 8 được tổ chức trong bối cảnh có nhiều đặc điểm mới.
Việc triển khai và ký kết các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP, EVFTA.
RCEP đòi hỏi các doanh nghiệp phải nỗ lực nâng cao sức cạnh tranh.
Trong khi đó, vấn đề chi phí logistics đã được nêu lên nhiều năm qua nhưng hiện vẫn là điểm nghẽn.
Các giải pháp cắt giảm chi phí logistics là chủ đề được chính phủ, các bộ ngành địa phương quan tâm.
Và chỉ đạo nhằm giúp nâng cao khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Đồng thời phục hồi đà tăng trưởng bị sụt giảm do tác động của dịch COVID-19.
Cũng tại diễn đàn đã diễn ra lễ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích trong phát triển dịch vụ logistics.
Lễ ký kết một số biên bản ghi nhớ hợp tác trong ngành và lễ công bố báo cáo Logistics Việt Nam 2000.